Liên quan đến yêu cầu thu hồi toàn bộ diện tích đất của dự án khu đô thị Đa Phước của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có kiến nghị xem xét lại yêu cầu của bản án do gặp nhiều vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, dự án khu đô thị mới quốc tế Đa Phước hiện đã chuyển nhượng nhà cho người dân.
Nếu thu hồi theo phán quyết của tòa án sẽ gây ra việc khiếu kiện đông người và không thể giao lại đất cho người dân.
Sau khi thu hồi bởi theo quy định là phải đấu giá.
Đối với dự án Đa Phước, việc tiến hành thu hồi rất khó khả thi do cần số tiền lớn từ ngân sách để đền bù cho tài sản hợp pháp của chủ đầu tư.
Được biết, hiện toàn bộ khu đất 29 ha của dự án đã được chủ đầu tư thế chấp cho hai ngân hàng với tổng số tiền lên đến 1.500 tỷ đồng.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm và phúc thẩm dự án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ.
Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã phán quyết giao Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng thu hồi khu đất 29 ha của dự án.
Và cùng các bên liên quan bảo đảm quyền lợi cho công dân tại khu đất.